Triển kinh tế xã hội. Trong đó, nghị quyết số 18 NQTVK về tiếp tục đổi mới, hoàn thiện thể chế, chính sách, nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý và sử dụng đất, tạo động lực đưa nước ta trở thành nước phát triển có thu nhập cao, được đánh giá là cột mốc quan trọng, thể hiện những điểm mới, đột phá trong chủ trương của Đảng về quản lý sử dụng đất đai. Trên cơ sở nghị quyết 18, dự thảo luật đất đai sửa đổi đã được xây dựng với.
Nhiều điểm mới. Ngay sau đó, việc lấy ý kiến đóng góp của nhân dân được thực hiện rộng khắp trên cả nước.
Trong các kỳ họp Quốc hội, việc thảo luận vấn đề quan trọng của luật cũng diễn ra hết sức tích cực.
Có thể thấy việc hoàn thiện luật đất đai sửa đổi, một trong những mục tiêu quan trọng được nghị quyết 18 đưa ra, đang được tiến hành kỹ lưỡng và khẩn trương.
Nghị quyết thì chỉ đặt ra định hướng.
Cho cái quá trình phát triển.
Nhưng còn muốn cái định hướng đó là hay ho trong cuộc sống như thế nào, những cái định hướng đó truyền tải được thực sự vào cuộc sống.
Thì đấy là kỹ thuật luật hóa.
Ta luật hóa đúng thì được coi như là ta làm cái việc truyền tải nghị quyết vào cuộc sống tốt.
Một trong những điểm đột phá về tư duy trong nghị quyết 18 đó chính là việc nâng cao vai trò của thị trường trong quản lý và sử dụng đất.
Nội dung này đã được luật hóa trong dự thảo luật đất đai sửa đổi.
Cụ thể tại dự thảo, quy định về khung giá đất đã được bỏ.
Tại Điều 153 đưa ra 5 nguyên tắc định giá đất và phương pháp định giá đất theo nguyên tắc thị trường.
Điểm mới này được kỳ vọng sẽ tạo động lực thúc đẩy thị trường bất động sản phát triển minh bạch, lành mạnh hơn.
Thay đổi cái tư duy đó.
Nó làm cho cái việc mà chúng ta thực hiện các cái công việc liên quan đến đất đai nó sẽ đi vào nề nếp, kỷ cương.
Cái lợi ích sẽ được chia đều cho cả cái người dân, cho các cái doanh nghiệp đầu tư lẫn nhà nước.
Và trên cái cơ sở như vậy sẽ đẩy nhanh cái quá trình quy hoạch cũng như là phát triển các cái vùng miền.
Đặc biệt ở đây đó là cái tư duy.
Mà đưa cái giá trị của đất đai theo cái giá trị thị trường.
Cùng với đó, điểm lớn cốt lõi mà nghị quyết 18 nêu ra về việc nâng cao hiệu lực hiệu quả của quản lý nhà nước về đất đai.
Và đảm bảo hài hòa trong lợi ích giữa người dân, nhà đầu tư và nhà nước.
Cũng là những nội dung đang được thảo luận, góp ý sôi nổi nhằm cụ thể hóa trong luật đất đai sửa đổi.
Đây sẽ là tiền đề quan trọng để tạo hành lang pháp lý thuận lợi cho hoạt động quản lý sử dụng đất trong thời gian tới.
Có thể nói rằng là cái nghị quyết 18 như vậy nó sẽ tạo một cái.
Điều kiện để là gì chúng ta là gì là làm sao cái công tác quản lý đất đai làm tốt hơn nữa, chặt chẽ hơn nữa và luôn luôn đặt cái lợi ích của người dân là lên trên hết và trước hết. Và đây chính theo tôi nó sẽ tạo một sự đồng thuận, một sự niềm tin của người dân với Đảng, với nhà nước.
là trở thành nước phát triển có thu nhập cao
Xây dựng đất nước ta là trở thành nước phát triển có thu nhập cao. Sau 10 năm từ nghị quyết 19 về việc đổi mới chính sách pháp luật về đất đai.
Việc ban hành nghị quyết 18 được đánh giá là kịp thời, đúng lúc.
Trước những yêu cầu của thực tiễn phát triển đất nước hiện nay.
Việc thể chế hóa chủ trương mới của Đảng về quản lý và sử dụng đất đai trong nghị quyết 18.
Sẽ là tiền đề để tháo gỡ những nút thắt về chính sách đất đai, thúc đẩy phát triển kinh tế. Thông tin về tình hình thực hiện thu chi ngân sách.
đất đai thúc đẩy phát triển kinh tế
Ước đạt 46,2% dự toán. Cụ thể, Bộ Tài chính cho biết thu nội địa ước đạt 49,8% dự toán.
Thu từ dầu thô ước đạt 67,7% dự toán, thu cân đối từ hoạt động xuất nhập khẩu ước đạt 48,9% dự toán.
Trong khi đó, chi ngân sách nhà nước thực hiện đến ngày 15 tháng 6 năm 2023.
Ước đạt 707,7 nghìn tỷ đồng, bằng 34,1% dự toán.
Mức chi này đã đáp ứng các nhu cầu theo dự toán để thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Quốc phòng an ninh, quản lý nhà nước và thanh toán các khoản chi trả nợ.
Đến hạn, đảm bảo chi trả kịp thời các khoản lương, lương hưu, trợ cấp xã hội từ ngân sách nhà nước.
Bộ Tài chính thông tin thêm, ngân sách trung ương đã chi từ dự phòng năm 2021.
Bổ sung cho các địa phương 624,8 tỷ đồng để thực hiện phòng chống dịch.
Hỗ trợ giống cây trồng, vật nuôi, thủy sản, khôi phục sản xuất vùng bị thiệt hại do thiên tai dịch bệnh.
Hỗ trợ tiền thuê nhà cho người lao động theo quy định.
Theo báo cáo người tiêu dùng số The Connected Consumer.
Quý I năm 2023 do Decision Lab phối hợp Hiệp hội Tiếp thị Di động Việt Nam.
Vừa công bố mới đây, trong 40 ví điện tử được cấp phép hoạt động ở thị trường Việt Nam.
Thanh toán không tiền mặt qua ví điện tử Momo đứng vị trí dẫn đầu với 68%.
Ví điện tử Zalopay đứng thứ hai với 53%, Viettel Pay đứng thứ ba với 27%.
tiếp đến là shopeepay hai mươi năm vnpay mười sáu và mocha bảy
VNPay 16% và Moca 7%.
Đáng chú ý, các hình thức thanh toán không dùng tiền mặt hiện nay ngày càng phong phú và đa dạng.
Từ thanh toán thẻ truyền thống đến các phương thức mới như mã QR, thanh toán không tiếp xúc.
E-voucher đã giúp cho tăng trưởng thanh toán không tiền mặt một năm sau luôn cao hơn năm trước.
Số liệu thống kê mới nhất từ Ngân hàng Nhà nước cũng cho thấy.
Tính đến đầu tháng 4 năm 2023, giao dịch thanh toán không tiền mặt tăng 53,5% về số lượng.
Tỷ trọng thanh toán bằng QR trong các hình thức thanh toán ở nhiều lĩnh vực vượt hơn 30%.
Trong đó top 5 lĩnh vực.
Có số lượng giao dịch QR nhiều nhất theo thứ tự là dịch vụ ăn uống, thời trang.
Mỹ phẩm, siêu thị và cửa hàng tiện lợi, nội thất và đồ dùng gia đình, cửa hàng bán lẻ khác.
Đến chiều ngày 16 tháng 6, 7 trên 7 hồ thủy điện ở miền Bắc thoát khỏi mực nước chết.
Hầu hết các thủy điện ở miền Trung, Đông Nam Bộ và Tây Nguyên đều tích cực hoạt động, đều đồng loạt phát điện.
Các hồ thủy điện ở miền Bắc thoát khỏi mực nước chết.
Nhờ lưu lượng nước ở thượng nguồn đổ về tăng đáng kể.
Trong khi nhiều nhà máy thủy điện vẫn tiếp tục tiết giảm lượng nước xả về hạ du để tranh thủ cho đợt nắng nóng sắp tới.
Đây là thông tin tích cực, tuy nhiên với dự báo sẽ tiếp tục có những đợt nắng nóng gay gắt.
Kéo dài đến tháng 9 và khắc nghiệt hơn so với năm 2022.
Người dân cần duy trì thói quen tiết kiệm điện, cùng nhau chia sẻ nguồn điện trong cao điểm nắng nóng.
Thời gian qua, các nhà máy nhiệt điện than luôn phải chạy liên tục với công suất lớn nhất.
Nên đã dần xuất hiện nhiều sự cố kỹ thuật khiến suy giảm công suất tổ máy và sự cố ngắn ngày.
Lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng đã đi được hơn nửa chặng đường với đêm trình diễn thứ ba diễn ra vào tối nay.
Lượng khách đặt phòng tại các khách sạn, nhất là tại những khách sạn có view xem pháo hoa đẹp là tín hiệu vui cho thấy sức hút của lễ hội.
Dịp cuối tuần, gia đình chị Quỳnh đã từ Hà Nội vào Đà Nẵng du lịch.
Một trong những lý do để chị lựa chọn điểm đến này chính là việc sẽ được xem lễ hội pháo hoa quốc tế.
Nằm ở vị trí đắc địa có thể xem được trọn vẹn các màn trình diễn pháo hoa.
Khách sạn này với công suất trên chín.
Trăm phòng đã được đặt kín chỗ ở cả 5 đêm trình diễn.
Vì giá cả phòng cho dịp lễ hội pháo hoa thì phía khách sạn thì vì giá cả thì vẫn giữ như bình thường, không có tăng giá.
Tuy nhiên nếu du khách nào muốn chọn cho mình một cái phòng có view xem pháo hoa thì khách sạn sẽ tính phụ thu ở một mức giá rất là hợp lý.
Tại tuyến đường Bạch Đằng.
Gần xung quanh khu vực khán đài, các khách sạn cũng đã ghi nhận tỷ lệ đặt phòng rất cao.
Công tác chuẩn bị đã được các cơ sở sẵn sàng từ trước đó nhiều ngày.
Cũng rất là phấn khởi khi mà trong năm đêm pháo hoa thì tại khách sạn Star City by Haviland.
Lượng khách cũng đã đặt trước gần như là 100.
Các công tác nhân sự chuẩn bị cho việc đón tiếp khách tại nhà hàng.
Cũng như là các khách sạn, các khách hàng mà coi tại tầng sân thượng cũng đã đầy đủ.
Hoàn thiện. Hiện thành phố Đà Nẵng có khoảng 1.180 trên 1.280 cơ sở lưu trú du lịch đã hoạt động trở lại.
Trong tháng 6, công suất buồng phòng tỷ lệ chung ước đạt 60.
Riêng những đêm cuối tuần, những khách sạn mà du khách có thể xem pháo hoa công suất trên 80.
Tất cả các cơ sở được yêu cầu thực hiện đăng ký và kê khai giá dịch vụ lưu trú.
Tại hệ thống kê khai giá trực tuyến của thành phố, thực hiện công bố công khai về giá, các quy định đặt phòng.
Chính sách sử dụng dịch vụ rõ ràng, có thời điểm áp dụng để khách biết.
Với cái lượng là các cái phòng đăng ký ở trong cái chương trình, trong cái lễ hội pháo hoa thì cái điều đó nó cũng giúp chúng tôi tin tưởng rằng là một cái cú hích của cái chương trình lễ hội pháo hoa sẽ giúp cho du lịch của thành phố được đẩy mạnh hơn nữa. Thành phố Đà Nẵng tổ chức 28 sự kiện đồng hành trong hơn một tháng diễn ra lễ hội pháo hoa và kỳ vọng đón hơn 1,5 triệu lượt khách. Tiếp theo sẽ là các tin tức kinh tế đáng chú ý khác đến từ trường quay phía Nam. Hoàng Trí xin kính chào quý vị và các bạn đang cùng đến với tin tức của Kinh tế Phương Nam. Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa gửi văn bản tới Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ xin ý kiến chỉ đạo để hoàn thiện dự thảo nghị quyết thí điểm một số chính sách và cơ chế phát triển. Trong đó, thành phố mong muốn Quốc hội xem xét và ủng hộ cơ chế phát hành trái phiếu chính quyền địa phương trên thị trường quốc tế với mục tiêu là huy động 16 tỷ đô la Mỹ để hoàn thiện các tuyến đường sắt đô thị. Theo Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, dự thảo nghị quyết hiện đã quy định một số cơ chế cho phép.

sẽ giúp cho du lịch của thành phố được đẩy mạnh hơn nữa
thành phố đà nẵng tổ chức hai mươi tám sự kiện đồng hành trong hơn một tháng diễn ra lễ hội pháo hoa

Video ngắn TikTok đã chiếm được 4% thị phần, cao hơn Sendo.
Tại khu vực Đông Nam Á, Shopee và Lazada cũng đang dẫn đầu tại khu vực này.
Khi Shopee đứng đầu thị phần ở tất cả 6 thị trường được thống kê.
Gồm Indonesia, Malaysia, Thái Lan, Việt Nam, Philippines và Singapore.
Còn Lazada đứng ở vị trí thứ hai ở năm thị trường và hàng nhì ở cấp độ khu vực.
Dự kiến năm 2028, tổng giá trị hàng hóa thị trường Đông Nam Á.
Được dự đoán đạt 175 tỷ đô la Mỹ và có tiềm năng vượt 230 tỷ đô la Mỹ trong điều kiện thuận lợi. Ngày hội công nghệ Blockchain Builder Việt Nam lần thứ hai vừa khai mạc tại Đại học Hồng Bàng, thành phố Hồ Chí Minh. 20 phiên thảo luận xuyên suốt sẽ mang lại góc nhìn chuyên sâu về bức tranh blockchain trong các lĩnh vực sản xuất, đời sống và quản lý nhà nước. Buildo Việt Nam năm 2023 là chuỗi sự kiện dành cho các nhà phát triển sản phẩm, kỹ sư lập trình viên và sáng lập viên khu vực Web 3 tại Việt Nam. Chương trình bao gồm nhiều hoạt động thuyết trình, thảo luận, hội nghị workshop dành riêng cho các lập trình viên. Sự kiện sẽ mang đến cho công chúng những